Cùng với đó, theo Thiếu tướng Phan Văn Sửng, Bộ Quốc phòng cũng thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch trên địa bàn tp Hcm và các tỉnh thành phía Nam, chỉ đạo quân đội, dân quân phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương tuần tra, chốt chặn, tiếp tế lương thực, bảo đảm an sinh xã hội.
Cùng với triển khai huy động lực lượng tham gia phòng chống dịch, theo Thiếu tướng Phan Văn Sựng, Bộ Quốc phòng còn phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan tại Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam thực hiện tốt các biện pháp an sinh xã hội, không để người dân thiếu đói và tham gia đề xuất chính sách cho các đối tượng.
Theo đó, toàn quân đã huy động hơn 6.200 chuyến xe tải, 3 chuyến tàu thủy, 156 chuyến máy bay, vận chuyển gần 25.500 tấn hàng hóa, thu hoạch nông sản giúp nhân dân và vận chuyển hơn 15.000 túi an sinh đến từng hộ gia đình.
Quân đội cũng tổ chức khâm liệm, hỏa táng người tử vong vì Covid-19, tiếp nhận, bảo quản, bàn giao tro cốt cho gia đình có người thân bị mất chu đáo.
Thiếu tướng Phan Văn Sựng cho hay, đây là việc làm chưa từng có trong tiền lệ, nhưng cán bộ, chiến sĩ, dân quân đã nhận thức sâu sắc nhiệm vụ, coi người mất như người thân của mình, phục vụ với tinh thần tận tâm, tận tình, trân trọng.
Hiện nay, theo Thiếu tướng Phan Văn Sựng, quân đội đang chỉ đạo cơ quan quân sự các địa phương phối hợp với các cơ quan chức năng bàn giao kỷ vật người tử vong cho gia đình.
Thiếu tướng Phan Văn Sửng nhấn mạnh, có thể nói càng trong khó khăn, gian khổ, hình ảnh bộ đội Cụ Hồ càng tỏa sáng.
Hiện nay, dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, Thiếu tướng Phan Văn Sựng đề nghị Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, các bộ ngành chức năng chủ động dự báo và có kịch bản chỉ đạo phòng chống dịch hiệu quả theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ, tránh để dịch bùng phát gây mất mát lớn về kinh tế, xã hội và tính mạng của người dân.